Ủy ban nhân dân quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã thực hiện việc cưỡng chế thu hồi gần 6.000 m2 đất của 27 hộ gia đình.
Thuộc tổ 20 đường Cổ Linh, phường Long Biên, quận Long Biên.
Việc cưỡng chế buộc phải thực hiện do các hộ gia đình này không chấp hành bàn giao đất theo quyết định thu hồi của quận Long Biên.
Đúng 8 giờ sáng nay, lực lượng chức năng đọc quyết định cưỡng chế và đồng thời tiến hành tháo dỡ các công trình vi phạm xây dựng tạm bợ.
Quận Long Biên cho biết thời gian qua nhiều cuộc đối thoại đã được tổ chức.
Nhiều văn bản trả lời người dân đã được ban hành.
Song các hộ dân này vẫn không chấp nhận quyết định của các cơ quan có thẩm quyền.
Và đòi mức đền bù giải phóng mặt bằng cao hơn quy định.
Trong khi đó, diện tích vi phạm chủ yếu nằm trên đất nông nghiệp để thực hiện dự án.
Diện tích đất bị cưỡng chế thu hồi này nhằm hoàn chỉnh hạ tầng kỹ thuật các ô đất phụ cận tuyến đường quy hoạch 40 m.
Để chuẩn bị phục vụ việc xây dựng trường học, công viên, bãi giữ xe công cộng và hệ thống chiếu sáng.